Liên quan đến việc xuất khẩu khẩu trang và quần áo bảo hộ y tế vào thị trường Liên minh châu Âu EU.
Bộ Công Thương khuyến cáo doanh nghiệp cần tìm hiểu kỹ các tiêu chuẩn về các mặt hàng này để tránh dư thừa thiệt hại về kinh tế.
Bộ Công Thương lưu ý rằng để xuất khẩu khẩu trang và quần áo bảo hộ y tế vào EU.
Cần đáp ứng các tiêu chuẩn khắt khe của EU.
Nếu sản xuất đại trà mặt hàng này mà không theo tiêu chuẩn.
Rất có thể sẽ không xuất khẩu được vào EU và gây dư thừa thiệt hại về kinh tế.
Các doanh nghiệp có thể tham khảo tiêu chuẩn về khẩu trang, quần áo bảo hộ y tế.
Tại các website được đăng tải công khai của EU.